Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội đã dự Đại hội đại biểu lần thứ 24 Đảng bộ huyện Mỹ Đức, nhiệm kỳ
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Vương Đình Huệ biểu dương những thành tựu mà Đảng bộ, nhân dân huyện Mỹ Đức đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Tuy nhiên, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội vẫn còn tiềm ẩn những nguy cơ gây mất ổn định, nhất là trong lĩnh vực quản lý đất đai.
Công tác kiểm tra giám sát, xử lý vi phạm của cán bộ đảng viên có lúc có việc chưa kịp thời, thiếu nghiêm minh, có vụ việc bị lợi dụng.
Từng bước chuyển hóa thành chống đối cực đoan, dẫn đến phát sinh thành điểm nóng nghiêm trọng như tại xã Đồng Tâm.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị huyện phân tích sâu sắc nguyên nhân, nhất là nguyên nhân chủ quan.
Từ đó xác định rõ trách nhiệm và rút ra bài học kinh nghiệm sâu sắc để có giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Về phát triển kinh tế địa phương, đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị huyện Mỹ Đức cần xác định nông nghiệp là nền tảng.
Du lịch là mũi nhọn. Riêng với xã Đồng Tâm, thành phố và huyện Mỹ Đức phấn đấu đến năm 2021 đưa xã này hoàn thành xây dựng nông thôn mới.